Những ngày này, hơn 200 hộ dân ở thôn 10, xã Bom Bao, huyện Bù Đăng vô cùng vui mừng và phấn khởi.
Nằm cách xa trung tâm xã Bom Bo gần 20 km, đường xá đi lại khó khăn.
Sau hàng chục năm sống vất vả trong cảnh đèn dầu leo lét, nay điện lưới quốc gia đã về.
Có điện, nhiều hộ gia đình đã mua sắm máy móc thiết bị tiên tiến phục vụ cho sinh hoạt sản xuất.
Những vườn tiêu, vườn cà phê được chăm bón, cung cấp nước tưới kịp thời trở nên xanh tốt hơn.
Hứa hẹn một vụ mùa bội thu. Gia đình tôi là 2 héc cà phê.
Trước là tưới máy dầu khoan giếng á, cho nên điện thì nó không có, rồi tưới nó cũng chậm lắm, tưới cả đêm mới xong. Mấy cà phê với sầu riêng á, giờ có điện rồi thì tưới vô tư thoải mái lắm. Trước mà chưa có điện mà cuộc sống bà con đây rất là khó khăn về ánh sáng. Cái thứ nhất là coi như là về là thắp sáng trong gia đình thì dùng đèn dầu hoặc là đèn pin.
Nếu mà khi bình nó hết bình sạc thì còn mình đi xa ra ngoài cái chỗ sạc nó xa rất là khó khăn.
Nhất là mùa mưa, chuyên chở bình đi rất là khó khăn.
Nhưng mà về cái con cháu học hành nó cũng không có đủ ánh sáng để học hành nữa. Đó.
Khi mà có cái điện lưới kéo về cho thôn đây thì nói chung là bà con rất phấn khởi.
Là địa phương phụ thuộc chính vào nông nghiệp nên mỗi gốc điều, gốc cà phê hay cao su là một tài sản quý giá đối với bà con nơi đây.
Tuy nhiên, bà con đã hưởng ứng ngành điện một cách mạnh mẽ, tích cực trong quá trình giải phóng mặt bằng.
Hầu hết bà con đều tự giác chặt bỏ những cây trồng nằm trên đường dây điện đi qua.
Nhờ đó quá trình đưa điện về thôn được thực hiện nhanh chóng và đúng kế hoạch.
Thì cũng báo cho bà con biết là coi như là nhà nước cho đường điện thì bà con nếu ai có.
Trên cái phẳng đường điện đi qua thì mình là tự giải phóng.
Bà con rất là phấn khởi, vui vẻ, đồng lòng là tự chặt phá.
Rồi sau đó cũng có vướng mắc một hai hộ là cũng chưa hiểu biết lắm.
Rồi trong đó tụi tôi cũng có là để là cũng nhờ lãnh đạo cấp trên.
Cũng về rồi cũng khuyên rồi bà con thấu hiểu được, bà con cũng vui vẻ là đồng lòng.
Cái thuận lợi nhất của mình đó là cái nước xài hàng ngày, tưới tiêu.
Rồi là cái ánh sáng cho con em học hành, rồi cũng như là tivi đồ này kia nọ gì đó.
Xem những thời sự tin tức, ví dụ như là giá cả thị trường.
Nói chung là khi mà điện lực đã có lắp điện thì mình rất là vui vẻ.
Thì cũng như là cái vụ mà hư hao cây cối thì mình không có nghĩ tới đó, mình rất là vui.
Mình cũng nhiệt tình mình ủng hộ cái điều đó.
Bù Đăng là huyện có diện tích lớn nhất của tỉnh Bình Phước, dân cư phân bố rải rác.
Nhiều thôn ấp nằm cách xa trung tâm.
Đời sống kinh tế của bà con ở những khu vực này còn gặp nhiều khó khăn.
Tỷ lệ hộ nghèo cao khiến việc huy động kinh phí để xây dựng công trình điện là việc hết sức khó khăn.
Trước hoàn cảnh đó, đòi hỏi sự nỗ lực rất lớn của ngành điện địa phương.
Trong huy động và sử dụng nguồn vốn một cách hợp lý, hiệu quả.
Để hỗ trợ cho bà con nhân dân sớm có điện sử dụng.
Thì điện lực cũng rất là tích cực trong việc triển khai.
Thứ nhất là hoàn thiện các hồ sơ thủ tục.
Để tổ chức thi công công trình.
Và trong quá trình mà giải phóng mặt bằng thì.
Nhân viên ngành điện cũng rất là tích cực hỗ trợ bà con đi chặt cây.
Để giải tỏa hành lang.
Khi mà nghiệm thu công trình, điện lực tổ chức kịp thời.
Khảo sát để cấp điện mới cho bà con trong khu vực.
Đến đây lập nghiệp từ năm 1993.
Hơn 25 năm dài đằng đẵng sống trong cảnh không điện.
Giờ đây, bà Đặng Thị Tuyết.
Ở ấp 5 xã Thanh Hòa hết sức vui mừng.
Có điện lưới quốc gia.
Ngoài việc mua sắm các đồ dân dụng như TV màu.
Nồi cơm điện, quạt gió để phục vụ sinh hoạt.
Vườn tiêu hơn 700 trụ.
Cũng được cung cấp nước tưới kịp thời.
Hồi trước mình tưới bằng máy mình khổ lắm.
Khi quay tưới được khi không.
Thì giờ nhà nước quan tâm để cả ấp này là ai cũng vậy hết.
Bà con cũng vẫn tưới như bình thường như là như tôi.
Thì tôi cũng.
Rất là vui.
Đã có điện.
Tới nhà thắp sáng rồi là tưới cũng thoải mái.
Mọi việc là thuận lợi hết.
Bà con thì sẽ hiến đất rồi cùng nhau coi như.
Giải tỏa hành lang lưới điện cho nên là.
Hiện nay là đường điện về đến từng nhà, từng hộ.
Đem lại sự sinh hoạt đều đặn.
Cho bà con ở trong thôn xóm.
Thanh Hòa trước đây vốn được coi là xã khó khăn nhất của huyện Bù Đốp.
Dân số chủ yếu là bà con người đồng bào dân tộc thiểu số.
Cơ sở vật chất, hạ tầng thiếu thốn.
Đặc biệt vì là xã biên giới nên việc kéo điện về đây gặp rất nhiều khó khăn.
Chỉ cách đây vài năm, cuộc sống sinh hoạt, sản xuất của bà con chủ yếu sử dụng bằng xăng và dầu.
Một số nhà có điều kiện hơn thì đầu tư những tấm pin năng lượng mặt trời.
Tuy nhiên vào mùa mưa.
Nguồn năng lượng ít ỏi từ những tấm pin năng lượng mặt trời may ra chỉ đủ để thắp sáng vài cái bóng đèn vào buổi tối.
Nếu năm 2015, nhiều thôn ấp của Thanh Hòa vẫn chưa có điện.
Thì nay trên 97% hộ dân của xã đã có điện sử dụng trong sinh hoạt và sản xuất.
Trong thời gian qua thì lúc trước thì đặc biệt là đối với Thanh Hòa thì chủ yếu là trồng tiêu.
Cà phê và một số diện tích cây ăn trái khác.
Lúc chưa có điện thì rất khó khăn, tưới dầu thì cái mang lại cái hiệu quả nó không cao.
Thứ hai là chi phí nó lớn. Sau khi mà chúng tôi thực hiện, đặc biệt là công tác tuyên truyền.
Thì tất cả vào cuộc từ đoàn thể rồi tất cả những cái từ hệ thống chính trị.
Và đã vào cuộc thì vận động tuyên truyền trong thời gian qua, đặc biệt là công tác giải tỏa.
Thì các hộ dân cơ bản là chúng ta tổ chức họp đến tận thôn ấp và đã được tuyên truyền.
Thì cơ bản là các hộ đã tập trung vào, nhân dân có đồng tình.
Thế thì trong những năm gần đây thì đã có điện.
Thì người dân cũng đã phát triển, đặc biệt là tiêu với lại một số cây rau màu.
Cây ăn trái thì đã giảm được chi phí, từ đó nó cũng mang lại nguồn thu cho nhân dân đáng kể.
Để đáp ứng nhu cầu sử dụng điện của người dân, từ năm 2015 đến nay.
Ngoài nâng cấp và sửa chữa hàng trăm công trình lớn nhỏ.
Công ty điện lực tỉnh Bình Phước đã thực hiện xây lắp gần 370 công trình đường dây và trạm biến áp.
Với tổng kinh phí hơn 600 tỷ đồng.
Tỷ lệ hộ dân được sử dụng điện trên địa bàn tỉnh đạt trên 90%.
Phấn đấu đến cuối năm 2020 sẽ có khoảng 99.
Số hộ dân có điện sinh hoạt.
Trong số 52 công trình đầu tư xây dựng của năm hai nghìn mười tám.
Đơn vị đã thực hiện được trên 80% số lượng công trình.
Và đang gấp rút hoàn thành các hạng mục công trình còn lại vào cuối mùa mưa năm nay.
Địa bàn là nó rộng quá, rồi nó sâu, nó xa.
Như vậy thì trong tất cả những cái báo cáo, trong tất cả những cái giải trình về địa bàn dân cư.
Đối với lại Tổng công ty Điện lực miền Nam và tập đoàn thì chúng tôi cũng nêu vấn đề này ra.
Đồng thời là chúng tôi cũng trình bày với lại chính quyền địa phương.
Tức là cụ thể là Ủy ban nhân dân tỉnh và các huyện thị.
Làm thế nào đó để cùng với lại ngành điện tỉnh nhà là chúng tôi.
Và Tổng công ty miền Nam, tức là làm thế nào đó để mà phối hợp trong việc giải phóng mặt bằng.
Bởi vì giải phóng mặt bằng là trách nhiệm của địa phương.
Các tỉnh và các huyện thị vẫn còn những cái nơi mà trong cái vấn đề giải phóng mặt bằng vẫn hơi khó.
Và chúng tôi cũng đang tiếp tục là cố gắng thuyết phục là bà con hỗ trợ cùng với chính quyền địa phương.
Ngành điện để đem điện tới cho bà con.
Có thể nói, dù gặp phải.
Không ít khó khăn, nhưng ngành điện tỉnh Bình Phước đã không ngừng nỗ lực.
Để thực hiện xây dựng các công trình.
Sớm đưa nguồn điện lưới quốc gia về phục vụ nhu cầu sinh hoạt và sản xuất của người dân.
Góp phần hết sức quan trọng trong công tác xóa đói giảm nghèo.
Đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Có ánh sáng điện, bộ mặt của các thôn ấp ở những khu vực vùng sâu.
Vùng xa, vùng đồng bào dân tộc thiểu số ngày càng thay đổi.
Đời sống của nhân dân ngày càng được nâng lên.
Tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội vùng biên được giữ vững.